Liên quan đến phiên xét xử vụ buôn lậu 200 triệu lít xăng, vào sáng nay thì Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã cho 13 bị cáo nhóm đầu tiên nói lời sau cùng.
Tại tòa, các bị cáo Phan Thanh Hữu, Đào Ngọc Viễn nói lời sau cùng.
Từ khi bị bắt tạm giam cho đến khi quá trình điều tra xét xử, các bị cáo cảm thấy rất hối hận về hành vi của mình.
Chỉ vì ham lợi nhuận mà dẫn đến vi phạm pháp luật, đặc biệt là không chỉ riêng mình.
Mà còn kéo theo cả người thân vào vòng lao lý.
Các bị cáo đều bày tỏ sự ăn năn hối cải, mong hội đồng xét xử xem xét cho hưởng chính sách khoan hồng của Đảng và Nhà nước để sớm được trở về đoàn tụ với gia đình.
Một bị cáo còn lại trong nhóm đầu cũng đã nói lời sau cùng với việc bày tỏ sự ăn năn hối lỗi về những hành vi phạm tội của mình.